2 năm trước, tại hội nghị được coi là hội nghị diên hồng về đồng bằng sông Kiểu Long.
Chính phủ đã ban hành nghị quyết số 120 về phát triển bền vững đồng bằng sông Cửu Long.
Thích ứng với biến đổi khí hậu.
Sau 2 năm, các bộ ngành địa phương đã bắt tay triển khai thực hiện nghị quyết 120 dựa vào tự nhiên.
Biến thách thức từ biến đổi khí hậu thành cơ hội phát triển bền vững như thế nào?
Và làm thế nào để đẩy mạnh việc thực hiện nghị quyết 120 trong thời gian tới?
Phát triển nhanh nhưng vẫn bảo đảm được tính bền vững về kinh tế, xã hội, sinh kế của người dân.
Vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Sau đây mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi nhìn lại 2 năm việc thực hiện nghị quyết 120 của Chính phủ.
Thông qua hội nghị tổng kết vừa được tổ chức tại tp hcm ngày 18 tháng 6.
Theo đánh giá phát triển bền vững đồng bằng sông Cửu Long thích ứng với biến đổi khí hậu.
Đã được Đảng, Quốc hội, Chính phủ hết sức quan tâm đầu tư cùng với hỗ trợ của cộng đồng quốc tế.
Minh chứng cụ thể là.
Tổng số vốn đầu tư qua địa phương trong kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn hai nghìn.
Là gần 194.000 tỷ đồng, chiếm gần 17% so với cả nước.
Nhờ đó, sau 2 năm tích cực triển khai nghị quyết 120 của chính phủ.
Vùng đất Chín Rồng đã đạt được nhiều thành tựu quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội.
Thể hiện ở tăng trưởng GDP 7,8 ấn tượng, cao nhất trong 4 năm trở lại đây.
Kim ngạch xuất khẩu lần đầu tiên đạt 15,7 tỷ đô la Mỹ.
Diện mạo nông thôn được khởi sắc, có nhiều đổi mới.
Nhiệm vụ số 1 là tái cấu trúc nền kinh tế, xoay trục thế mạnh về nông sản.
Đã có những chuyển dịch tích cực, mang lại hiệu quả rõ nét.
Chúng ta đã chủ động chuyển đổi được 195.000 hecta lúa từ chỗ chúng ta cấy 4,3 triệu hecta gieo trồng.
Bây giờ rút xuống chỉ còn 4 triệu mốt.
Chúng ta tăng như thế 60.000 hecta thủy sản.
Chúng ta tăng 40.000 hecta trái cây.
Bên cạnh đó, công tác phòng chống khắc phục sụt lún, sạt lở bờ sông, bờ biển được quan tâm.
An sinh xã hội, việc làm được cải thiện, sinh kế của người dân từng bước được chuyển đổi theo hướng bền vững.
Hạ tầng cơ sở được quan tâm đầu tư, xây dựng, tăng cường kết nối liên vùng.
Nhất là hệ thống giao thông đường bộ, đường thủy, các cụm tuyến dân cư vượt lũ.
Tuy nhiên, hội nghị cũng thẳng thắn nhìn nhận những hạn chế tồn tại sau 2 năm thực hiện nghị quyết 120.
Như chính sách đã được ban hành nhưng chưa đi vào cuộc sống.
Vấn đề sụt lún, sạt lở vẫn còn tiếp tục diễn biến phức tạp.
Hệ thống kết cấu hạ tầng, thị trường còn thiếu đồng bộ.
Qua tính toán sơ bộ thì với số tiền dự kiến mà chúng tôi đã đề xuất với hội nghị và Thủ tướng Chính phủ hôm nay.
Là sẽ tăng thêm và dành để dành riêng.
Trong giai đoạn 2016 2020 cho các cái chương trình dự án có tính chất liên kết vùng.
Có những dự án mà quan trọng cấp bách cần phải xử lý, ưu tiên xử lý sớm.
Là khoảng 45.000 tỷ, tương đương khoảng 2 tỷ đô la Mỹ.
Sau khi đánh giá những việc đã làm được, chưa làm được và những khó khăn vướng mắc.
Trong việc triển khai thực hiện nghị quyết số.
Hội nghị sẽ xác định những nhiệm vụ có tính chiến lược.
Những giải pháp cấp bách cần thực hiện ngay trong thời gian tới.
Nhằm tạo được sự chuyển biến mạnh mẽ trong tư duy và hành động của các cấp.
Các ngành, địa phương và người dân trong vùng.
Để vùng đất chín rồng biến thách thức thành cơ hội, phát triển bền vững.